Thưa quý vị, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ tuyên án 21 bị cáo có đơn kháng cáo trong vụ chuyến bay giải cứu trong sáng nay.
Và trước đó, diễn biến trong 2 ngày xét xử ghi nhận các bị cáo đều thành khẩn khai báo, bày tỏ thái độ ăn năn hối lỗi.
Trừ bị cáo Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty Thái Hòa tiếp tục kêu oan.
Khi nêu quan điểm luận tội, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đề nghị hội đồng xét xử giảm án cho bị cáo Hoàng Văn Hưng.
Cựu điều tra viên Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an, từ trung thân xuống 20 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với nhóm nhận hối lộ, bị cáo Phạm Trung Kiên, cựu cán bộ thuộc Bộ Y tế và Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Bị đề nghị án sơ thẩm tù trung thân.
Trái lại, bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự, được đề nghị giảm từ trung thân xuống 20 năm tù.
Trong khi các ông Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, Đỗ Hoàng Tùng, cựu Cục Phó lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Vũ Sĩ Cường, cựu cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an, Trần Văn Tân, cựu Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam.
Được đề nghị giảm từ 9 tháng đến 4 năm tù.
Cấp sơ thẩm tuyên họ từ 6 đến 16 năm tù giam.
Một số bị cáo khác cũng được đại diện viện kiểm sát đề nghị.